lúc đó xây xỉn nên tôi không có kiềm chế được cái hành vi sai trái
tôi gắt ăn năng và gửi lời xin lỗi cho nên cán bộ đã xảy ra sự diệt

Tiếng cự cãi, xô đẩy và tấn công một đồng chí cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ, khiến đồng chí này bị thương. Từ lúc xảy ra sự việc tới giờ tôi cảm thấy rất là hối hận về hành vi sai trái của mình. Lúc đó say xỉn nên tôi không có kiềm chế được cái hành vi sai trái đó. Tôi rất ăn năn và gửi lời xin lỗi đến anh cán bộ đã xảy ra vụ việc. Theo số liệu thống kê của cơ quan chức năng, từ cuối năm 2017 đến nay, trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu xảy ra hơn 20 vụ chống người thi hành công vụ, liên quan đến gần 40 đối tượng.
làm bị thương 28 cán bộ chiến sĩ.
Các đối tượng vi phạm không chỉ chống người thi hành công vụ về ngăn cản việc bị xử lý.
Chạy trốn khi bị bắt giữ mà còn ngang nhiên khiêu khích, thách thức, đe dọa lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Hành vi phạm tội thường rất côn đồ, hung hãn, chủ động tấn công lực lượng chức năng khi đang xử lý vụ việc.
Ý thức tuân thủ pháp luật của một số người dân chưa có cao.
Một số người có tâm lý, có thói quen khi bị lực lượng công an lập biên bản.
Thì xin rồi mặc cả rồi thỏa thuận, khi không được thì quay qua chây ì chống đối.
Cái thứ hai là do cái tác động tiêu cực của cái phim ảnh bạo lực.
Rồi những cái video clip trên mạng xã hội có nội dung mà cổ suý cho bạo lực, hành xử theo kiểu giang hồ.
Rồi một số đối tượng thì sử dụng những chất kích thích như rượu bia, chất ma túy.
Dẫn đến mất cái khả năng kiểm soát, không tự chủ được cái hành vi.
Cũng gây ra cái chống người thi hành công vụ.
Chống người thi hành công vụ là hành vi vi phạm pháp luật.
Mọi hành vi chống người thi hành công vụ đều được lực lượng chức năng xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức, góp phần cùng lực lượng công an và các ban ngành đoàn thể.
Đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Nguyễn Trường Giang sinh năm 1984.
Cư trú tại ấp Tấn Bình.
Xã Tấn Mỹ, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Khoảng đầu năm 2020, Nguyễn Trường Giang và Nguyễn Hồng Tuấn, chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Cùng đứng ra tổ chức cho các con bạc lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại một quán giải khát thuộc ấp Long Quới, xã Long Kiến, huyện Chợ Mới.
Đến đầu tháng 3 năm 2020, trong lúc các con bạc say sưa sát phạt, nhận thấy hành vi sai trái của mình.
Nên Tuấn không muốn đứng ra tổ chức lắc tài xỉu nữa nên nói mọi người ngừng chơi.
Lúc này Nguyễn Trường Giang hay tin nên đã điều khiển xe mô tô chạy lại quán giải khát nói chuyện với Tuấn.
Trong lúc nói chuyện, cả hai xảy ra mâu thuẫn, bực tức và sẵn có hơi men trong người.
Giang đã lấy con dao dùng để chặt dừa gần đó chém nhiều nhát vào người của Tuấn gây thương tích.
Sau đó cầm hung khí lên xe bỏ chạy.
Riêng Nguyễn Hồng Tuấn được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 21.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Chợ Mới tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái vừa khởi tố đối tượng Lê Đức Hạnh.
Sinh năm 1977, trú tại thôn Ninh Phúc, xã Nga Quán, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái về tội giết người.
Khoảng đầu tháng 2 năm 2020, sau khi uống rượu say về, Lê Đức Hạnh đã đến kiosk số 15.
Chợ Minh Tân, thành phố Yên Bái để nói chuyện với vợ cũ là chị Nguyễn Thị Ngọc, chú tỉnh Yên Bái.
Lúc này con riêng của chị Ngọc là cháu Dương Ngọc Anh trong nhà ra đuổi Hạnh về.
Sẵn hơi rượu trong người, Lê Đức Hạnh chạy vào nhà chị Ngọc cầm lấy con dao để trên bàn.
Chém nhiều nhát vào đầu và người hai mẹ con chị Ngọc, khiến chị Ngọc bị thương tích 41.
Cháu Dương Ngọc Anh bị thương tích 49%.
Ngay sau đó Hạnh đã bị người dân khống chế và giải lên cơ quan công an để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tuyên phạt ba bị cáo với tổng mức án 31 năm tù giam.
Theo cáo trạng năm 2018, do làm ăn thua lỗ, Trang đã thuê Võ Cảnh trú tại tỉnh Khánh Hòa.
Và Phạm Thị Tùng Thanh chú tại tp Hcm làm giả 23 giấy đăng ký xe ô tô và một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau đó Trang đã mang hồ sơ của 18 xe ô tô và một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đến văn phòng công chứng Vương Đình Hợp.
Ở thị trấn Di Linh, công chứng ủy quyền giao toàn quyền định đoạt số xe và đất trên.
Thế chấp cho bà Võ Thị Kim Nga ở thị trấn Di Linh, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng để vay 10 tỷ 300 triệu đồng.
Sau đó Trang mất khả năng trả nợ.
Xét hành vi của từng bị cáo, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trang 20 năm tù giam về tội lừa đảo.
5 năm tù về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hai bị cáo Cảnh và Thanh mỗi người nhận mức án 3 năm tù về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Về trách nhiệm dân sự, tòa tuyên văn phòng công chứng Vương Đình Hợp và bị cáo Trang phải liên đới bồi thường cho bà Nga 7 tỷ 600 triệu đồng.
Vì lỗi không xác minh, yêu cầu giám định đối với những giấy tờ Trang đưa đến công chứng theo luật công chứng và luật dân sự.
Ngoài ra, bị cáo Trang còn phải bồi thường thêm cho bà Nga số tiền trên 1 tỷ 600 triệu đồng.
Sáu đối tượng.
Tàng trữ trái phép ma túy đã bị công an tỉnh Hải Dương và công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang tạm giữ hình sự Phạm Đức Mạnh.
Chú tại tỉnh Ninh Bình, Trần Đức Lộc, chú tại tỉnh Hà Nam và Nguyễn Tấn Hưng, chú tại thành phố Hà Nội.
Về hành vi mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
23 h ngày 28 tháng 4, tại đường mùng 3 tháng 2, phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Rạch Giá bắt quả tang ba đối tượng trên.
Đang tàng trữ 78 viên nén nghi là thuốc lắc và 36 bịch ni lông bên trong có chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận số vật chứng trên chính là thuốc lắc và ma túy đá được Hưng giao cho Mạnh và Lộc đem bán cho người nghiện.
Còn tại Hải Dương vào tối ngày 27 tháng 4, tại khu vực ngõ 211 Điện Biên Phủ, phường Bình Hàn, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Dương bắt quả tang Bùi Đức Giang.
Trú tại tỉnh Quảng Ninh, hiện đang sinh sống trên địa bàn phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương, đang tàng trữ trái phép 165 viên hồng phiến và hai gói ni lông chứa ma túy đá.
Tại cơ quan công an, Giang khai nhận số ma túy trên được đối tượng cất giấu với mục đích bán kiếm lời.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Hương Ngoan.
Sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại 69A Đô Lương, phường Phước Hòa, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này cao 1m57 và có sẹo cong 2,5 cm, cách 4 cm trên sau đầu lông mày trái.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Cam Lâm của tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Trung, xã Cam An Nam, huyện Cam Lâm của tỉnh Khánh Hòa.
Đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 1,2 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Anh Minh, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại 2B Chu Văn An, phường Sương Huân, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa về tội đánh bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm.